Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện công tác đường dây nóng của Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia.
Thành lập từ tháng 5 năm 2015 cho đến nay, trong 3 năm qua trung bình mỗi tháng, đường dây nóng của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia tiếp nhận từ 150 đến 200 cuộc điện thoại.
Giúp các lực lượng chức năng kịp thời phát hiện, ngăn chặn, bắt giữ được nhiều vụ buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trốn thuế với số lượng lớn và giá trị lớn.
Điển hình là vụ nhập lậu hàng nghìn điện thoại di động có giá trị lớn qua đường hàng không tại sân bay Nội Bài.
Vụ sản xuất buôn bán hàng giả mỹ phẩm xảy ra tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ gần 20 tấn mỹ phẩm giả, mỹ phẩm không có nguồn gốc.
Trong thời gian tới, Ban chỉ đạo cần có những biện pháp khuyến khích, động viên người dân, tổ chức doanh nghiệp chủ động, mạnh dạn tố giác các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng.
Tố cáo hành vi thiếu trách nhiệm, bao che tiếp tay, tiêu cực của cán bộ, nhân viên thuộc các lực lượng chức năng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.